Về chiều và tối nay, dọc theo các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi cũng bắt đầu xuất hiện những cơn mưa rào và dông.
Mưa rông trên nền nhiệt cao sẵn có thể kèm theo các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh, nên người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ trung bình, trong khi đó ở các mực khí quyển trên cao lại xuất hiện trường gió phân kỳ Tây đến Tây Bắc, khiến cho ẩm khó tích tụ.
Vì thế trong ngày hôm nay, trên cả hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, phổ biến vẫn là trạng thái nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ, còn ở các tỉnh Nam Bộ là từ 32 đến 34 độ.
Phải đến chiều và tối thì mưa rông mới có khả năng xuất hiện trở lại, nhưng cũng chỉ diễn ra ở mức giải rác.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, chiều tối và đêm nay các vùng biển phía Nam, bao gồm khu vực từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Kiên Giang, Vịnh Thái Lan và khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Tầm nhìn xa vì thế giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km, kèm khả năng có gió giật mạnh nên các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.